Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Thủy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương là đối tượng Lê Đức Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách, xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.